Thưa quý vị, mới đây một thanh niên có hành vi dùng dao đâm bạn tử vong chỉ vì một chiếc điện thoại.
Đã bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối tượng là Dương Tiến Quang, 18 tuổi, ở thị trấn Crong Năng, huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc.
Còn nạn nhân trong vụ án này là anh Trần Hữu Tú, 24 tuổi, ở xã Phú Xuân, huyện Crong Năng.
Theo kết quả điều tra, trước đó Tú có mượn của Quang một chiếc điện thoại di động rồi mang đi cầm cố.
Ở một tiệm điện thoại trên địa bàn xã.
Và trưa ngày 25 tháng 4, trong quá trình đi chuộc lại điện thoại, giữa hai người xảy ra mâu thuẫn dẫn tới xô xát.
Quang đã dùng dao đâm anh Tú hai nhát vào người.
Thế vậy người dân gần đó đã vào căn ngăn và đưa anh Tú đến bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu.
Tuy nhiên 9 ngày sau thì anh Tú đã tử vong.
Tại bản kết luận pháp y, nguyên nhân dẫn đến cái chết của anh Tú là do các vết thương.
Bị Quang đâm trước đó.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa phát hiện một nhóm gồm 7 đối tượng sử dụng giấy tờ tài liệu giả để thi thuê.
Tại kỳ thi đánh giá năng lực tiếng Anh theo khung năng lực ngoại ngữ 6 tháng dùng cho Việt Nam.
Được tổ chức tại Trung tâm Khảo thí và Quản lý Chất lượng Giáo dục Đại học Thái Nguyên.
Các đối tượng gồm Cấn Văn Nam, Nguyễn Văn Thành, Nguyễn Đình Khiết, Nguyễn Phương Mai, Lê Tiến Vĩ, Ngô Thị Thu Hương và Phạm Thị Thu Hoài.
Khoảng từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2020, các đối tượng tham gia vào các nhóm tìm việc làm có liên quan đến tiếng Anh trên mạng xã hội Facebook.
Sau đó do biết được thông tin tuyển người thi thuê với giá cao, các đối tượng để lại số điện thoại và được hai đối tượng liên hệ.
Hứa hẹn trả công từ 1 đến 3 triệu đồng.
Ngày 20 tháng 12, các đối tượng sử dụng giấy tờ tùy thân giả gồm chứng minh nhân dân, căn cước công dân có dán ảnh của mình.
Để vào thi thay cho các thí sinh có tên đã đăng ký tại hội đồng thi.
Trước đó, các đối tượng khai nhận đã thi thuê cho một số trường hợp với hình thức trên tại các trường tại Hà Nội.
Công an phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá nhóm trộm cắp liên phường sau 30 giờ gây án.
Ghi nhận sau của phóng viên antv về hành trình phá án.
Liên tiếp trong 2 ngày 17, 19 tháng 12, trên địa bàn phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa xảy ra hai vụ trộm cắp điện thoại di động.
Ở các dãy phòng trọ.
Các đối tượng lợi dụng người dân sơ hở trong việc quản lý tài sản đã lẻn vào trộm cắp rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Thời điểm gây án vào dạng sáng hay gần trưa.
Thông tin được các trinh sát của tổ cảnh sát trật tự hình sự công an phường Bửu Long thu thập và tập trung xác minh.
Qua cái phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và tố giác tội phạm.
Và cái bằng mọi biện pháp nghiệp vụ của ngành.
Nổi lên hai đối tượng đã thường xuyên thực hiện cái hành vi trộm cắp.
Hai đối tượng nghi vấn được công an phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa xác định là.
Trương Văn Thọ, 41 tuổi và Phan Văn Đò, 29 tuổi, đều trú tỉnh Đồng Nai.
Đây là hai đối tượng nghiện ma túy, không nghề nghiệp.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã cúi đầu nhận tội.

trương văn thọ bốn mươi một tuổi và phan văn đỏ hai mươi chín tuổi đều trú tỉnh đồng nai
Đối tượng khai nhận từ đầu tháng 11 đến ngày bị bắt.
Đã gây ra 6 vụ trộm cắp tại các phòng trọ ở các phường Hóa An, Bửu Long, Trung Dũng, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
trong đó bốn vụ trộm cắp tài sản còn hai vụ đã vào được phòng trọ nhưng không lấy được tài sản

Tài sản trộm được, hai đối tượng mang bán lấy tiền mua ma túy để sử dụng và tiêu xài cá nhân.
Công an phường Bửu Long đã thu hồi 3 điện thoại di động là tang vật vụ án.
Khuyến cáo với người dân là nâng cao cái ý thức bảo vệ tài sản, khóa cửa cẩn thận, lắp đặt camera an ninh.
Thứ hai nữa là mình hàng rào. Hàng rào là mỗi người trong phòng đều có một cái chìa khóa riêng, ra vô khóa cửa.
Như vậy thì sẽ hạn chế được kẻ gian đột nhập vào.
Túng thiếu, không có tiền tiêu xài dẫn đến những hành vi trộm cắp tài sản, nhất là dịp cuối năm đang tới gần.
Vì vậy, người dân cần hết sức cảnh giác, nâng cao ý thức bảo quản tài sản, không lơ là chủ quan để xảy ra sơ hở, để kẻ gian có cơ hội thực hiện hành vi phạm tội.
Liên quan đến vụ phá rừng có tổ chức xảy ra ở địa phận giáp danh giữa hai huyện Tây Hòa và Sông Hinh ở tỉnh Phú Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa tống đạt quyết định khởi tố thêm 12 bị can về tội vi phạm các quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Theo điều 232 Bộ luật hình sự năm 2015.
Các bị can bị khởi tố gồm Trần Văn Tài sinh năm 1975, Đoàn Minh Sơn sinh năm 1979.
Đoàn Minh Sa sinh năm 1983, Phan Văn Mạnh sinh năm 1973, Nguyễn Viết Hùng sinh năm 1988.
Trần Văn Hào sinh năm 1970, Đặng Trung Thành sinh năm 1979, cùng chú ở xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa.
Trần Thanh Trãi sinh năm 1973, Nguyễn Thái Trực sinh năm 1978, Nguyễn Hữu Trí sinh năm 1982, Phan Văn Thảo sinh năm 1975.
Nguyễn Xuân Định sinh năm 1977, cùng chú ở xã Hòa Phú, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Tất cả 12 bị can đều bị áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Như vậy đến thời điểm này, vụ phá rừng trên đã có 19 bị khởi tố về tội vi phạm các quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Trước đó, từ giữa tháng 2 năm 2020, một số đối tượng huy động xe cơ giới săn ủi mở ba con đường dài hơn 2.300 mét.
Thuê nhân công đốn hạ 335 cây gỗ rừng tự nhiên có đường kính từ 19 đến 100 cm tại tiểu khu 312.

Lý rừng phòng hộ huyện Sông Hinh quản lý và tiểu khu 358 do Ủy ban nhân dân xã Sơn Thành Tây, huyện Tây Hòa quản lý.
Kết quả điều tra ban đầu của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên cho thấy.
Ba đối tượng chủ mưu là Nguyễn Rạng sinh năm 1975, Nguyễn Hoài Linh sinh năm 1979.
Trần Văn Tấn sinh năm 1980, cùng chú ở xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý nghiêm theo pháp luật.
Sau thời gian xác lập chuyên án vào ngày 21 tháng mười hai.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê đã bắt quả tang Nguyễn Thị Hoa, 55.
Tuổi, trú tại phường Chính Gian, quận Thanh Khê.
Phát hiện gần 10 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Từ đầu tháng 12 đến nay, đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng đã phát hiện Hoa thường xuyên lui tới các chợ trên địa bàn.
Chở theo các bao gai hay các thùng cắt tông có dấu hiệu chứa hàng cấm.
Thuốc lá ngoại nhập lậu.
Sau quá trình theo dõi, công an quận Thanh Khê đã tiến hành bắt quả tang Nguyễn Thị Hoa.
Trên đường Thái Thị Bôi và phát hiện 1.290 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Của nhiều hãng như SC, Trend và Capri.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng.
Công an quận đã thu giữ thêm 7.290 bao thuốc lá điếu ngoại và qua làm việc thì Nguyễn Thị Hoa thừa nhận số thuốc điếu ngoại trên đều là hàng nhập lậu và không chứng minh được nguồn gốc xuất xứ. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.